Thông tin về vụ tai nạn hàng hải giữa tàu Seyong Harmony quốc tịch Panama và xà lan chở hàng số hiệu VL 90.
Đến sáng ngày hôm nay 18 tháng 11, xà lan chở hàng đã được lực lượng chức năng kéo vào bờ.
Tuy nhiên, các thợ lặn có mặt tại hiện trường thông báo là vẫn chưa tìm thấy nữ thuyền trưởng của xà lan chở hàng.
Trước đó, theo báo cáo Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu hồi 10 giờ ngày 17 tháng 11.
Tàu co Harmony đi hướng từ phao số vào khu vực cảng Cái Mép, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã va chạm với xà lan chở hàng số hiệu VL 9009 khiến xà lan bị chìm.
Thuyền trưởng xà lan là bà Bùi Thị Bích Vân, sinh năm 1965, đang mất tích.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã phối hợp với lực lượng biên phòng.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 tổ chức tìm kiếm cứu nạn và bảo đảm an toàn cho tuyến luồng Vũng Tàu - Thị Vải.
Lực lượng chức năng cũng đã điều thợ lặn chuyên nghiệp đến hiện trường để tổ chức tìm kiếm.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, việc tìm kiếm nữ thuyền trưởng của xà lan chở hàng vẫn chưa có kết quả.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn cũng đang được điều tra làm rõ.